Xem xét về những đặc trưng chung cũng như tần suất các vụ trộm cắp diễn ra liên tục trong khoảng thời gian ngắn.
Nhận định về tính manh động, liều lĩnh và mức độ táo tợn của các vụ phạm tội này.
Cơ quan điều tra công an thị xã Long Khánh đánh giá hậu quả nghiêm trọng mà những vụ trộm cắp tại xã gây ra.
Khiến cho tình hình an ninh trật tự ở địa phương trở nên phức tạp.
Ngay lập tức, đồng chí trưởng công an thị xã Long Khánh đã ra quyết định xác lập chuyên án.
Truy xét mang bí số 110T nhằm huy động lực lượng áp dụng đồng bộ các biện pháp, phương tiện cần thiết để chặn đứng.
Và triệt xóa băng nhóm trộm cắp tài sản trong cơ quan nhà nước, trường học, doanh nghiệp trên địa bàn thị xã Long Khánh.
Thành phần của ban chuyên án chủ yếu là lực lượng điều tra hình sự, ma túy, công an thị xã.
Cùng với sự góp sức tích cực của lực lượng chức năng các xã phường thị trấn, lực lượng kỹ thuật hình sự. Qua cái hiện trường mà đánh giá được là tội phạm này là phải nói là tội phạm rất là manh động, táo bạo và ngang nhiên là bẻ cả song sắt, cửa sắt đột nhập vào công sở, trường học. Do vậy cho nên là chúng tôi sẽ định giá.

Ngay sau khi chuyên án mang bí số 110T được xác lập, các thành viên của ban chuyên án đã có những bước chuẩn bị kỹ càng.
Bắt đầu từ việc nghiên cứu kết quả khám nghiệm hiện trường vụ án, xem xét các đặc điểm chung của vụ án như việc đối tượng lợi dụng đêm khuya.
Lực lượng bảo vệ trông coi tài sản mỏng, sơ hở đã bẻ khóa cửa, bẻ xong cửa sổ đột nhập vào các phòng làm việc công sở.
Doanh nghiệp để lấy tài sản rồi nhanh chóng tẩu thoát khỏi hiện trường.
Lực lượng điều tra xác định các vụ trộm cắp có thể do cùng một đối tượng phạm tội.
Tuy nhiên, nhóm đối tượng này gồm bao nhiêu tên, độ tuổi mấy, đến từ đâu, là người địa phương hay người nơi khác đến.
Ngoài những vụ trộm kể trên, chúng còn thực hiện những vụ trộm nào khác?
Tài sản đã tiêu thụ tẩu tán hay vẫn còn cất giữ đâu đó là những câu hỏi mà các thành viên trong ban chuyên án phải có trách nhiệm trả lời một cách cụ thể, chi tiết.

Nằm trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam của đất nước, tiếp giáp với vùng kinh tế chiến lược Đông Nam Bộ, cao nguyên và miền Trung.
Với nhiều tuyến đường giao thông quốc gia đi qua như quốc lộ 1, quốc lộ 1A, điểm cuối của đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây.
Thị xã Long Khánh với những thuận lợi về vị trí địa lý và điều kiện tự nhiên là đầu mối giao lưu hàng hóa với các tỉnh Bình Thuận, Lâm Đồng, Phú Yên, tạo điều kiện cho phát triển.
Cơ quan nhà nước, trường học, doanh nghiệp trên địa bàn thị xã Long Khánh, kết thúc điều tra các đối tượng trong vụ án được đưa ra ánh sáng để chịu trách nhiệm về những việc mình đã gây ra. Quá trình khám phá chuyên án, cơ quan điều tra cũng đã làm rõ được nhiều ổ nhóm gây án khác để khai thác mở rộng điều tra, bắt nhiều đối tượng, thu lại được nhiều tài sản có giá trị, đem lại niềm tin cho quần chúng nhân dân, đảm bảo giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.